Chỉ vài tiếng sau khi kết quả kiểm phiếu cho thấy ứng cử viên Đảng Cộng hòa Donald Trump đắc cử Tổng thống thứ 45 của nước Mỹ, hàng chục cuộc biểu tình đã bùng phát trên phạm vi toàn quốc để phản đối ông Donald Trump.
Làn sóng biểu tình diễn ra rầm rộ nhất tại các bang bờ Tây của Mỹ.
Ước tính hàng nghìn người đã đổ xuống đường biểu tình trong đêm mùng 8 tháng 11 và kéo dài tới sáng ngày mùng 9 tháng 11 ở Berkeley, Oakland, Los Angeles của bang California.
Cũng như tại thành phố Seattle của bang Washington.
Cảnh sát thành phố Seattle đang điều tra một vụ nổ súng nhằm vào nhiều nạn nhân gần khu vực người biểu tình tụ tập phản đối kết quả bầu cử Tổng thống Mỹ năm 2000.
Theo thông báo của cảnh sát, Sở Cứu hỏa Seattle đã tiếp nhận 5 nạn nhân trúng đạn, hai trong số đó ở tình trạng nguy kịch.
Hiện chưa rõ vụ tấn công có liên quan tới cuộc biểu tình hay không, thủ phạm đã bỏ trốn sau vụ việc.
Ngoài New York, các cuộc biểu tình chống ông Donald Trump diễn ra ở ít nhất 6 thành phố khác như Chicago, Philadelphia.